Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tử tù là những người nhận bản án cao nhất của pháp luật là tử hình.
Sau khi nhận án tử tù sẽ được đưa vào phòng biệt giam chờ ngày thi hành án.
Bước chân vào phòng biệt giam, có lẽ đa số tử tù đều xác định tâm lý đối diện với cái chết được báo sẵn.
Thế nhưng hy hữu vẫn có một số tử tù cao số bỗng thoát khỏi án tử trước ngày thi hành án.
Dù bị tuyên tử hình sau hai lần vượt ngục, nhưng lại được tòa sửa án ngay trước ngày ra pháp trường nhờ có phát minh lịch sử mang giá trị lớn cho đất nước.
Đó là câu chuyện về tử tù mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị ngay dưới đây.
Lý Hồng Đào sinh năm 1966 ở tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc. Từ nhỏ có thành tích học tập xuất sắc.
Năm 14 tuổi, Đào giành giải nhì cuộc thi học sinh giỏi toán cấp quốc gia, nhận danh hiệu thanh niên ưu tú.
4 năm sau, Đào thi đậu khoa điện tử của Đại học Chiết Giang.
Sau khi tốt nghiệp, Đào đến thành phố Côn Minh cùng bạn gái, được phân công làm việc trong một xí nghiệp quốc doanh, có chế độ phúc lợi tốt.
Không bao lâu sau thì kết hôn.
Vốn có cuộc sống yên ả tốt đẹp, nhưng Đào không thỏa mãn với quỹ đạo nhàm chán.
Ngày nào cũng như ngày nào, anh ta bắt đầu ngoại tình với nữ sinh viên.
Khi việc bại lộ, hai vợ chồng cãi vã gay gắt, khiến Đào không còn tha thiết.
Với đời sống tình cảm, thậm chí nảy sinh tư tưởng chán đời.
Dưới sự khuyên nhủ và động viên của bạn bè, Đào dồn tâm huyết vào sự nghiệp.
Muốn khởi nghiệp nhưng thiếu vốn, Đào nghĩ ra cách kiếm tiền phạm pháp.
Anh ta làm giả con dấu của một công ty, lừa ngân hàng chuyển khoản 80.000 nhân dân tệ, một số tiền rất lớn vào năm 1990.
Thấy kiếm tiền quá dễ dàng, Đào không muốn khởi nghiệp nữa mà tiếp tục đi lừa đảo.
Tuy nhiên lần này anh ta bị giám đốc ngân hàng phát hiện.
Điểm đáng ngờ trong hợp đồng, cha ra Đào là kẻ giả mạo nên báo cảnh sát.
Chỉ 2 ngày sau khi bị bắt, Đào tự mở khóa còng tay, bỏ trốn khỏi đồn nhân lúc cảnh sát đang ăn vào tối 18 tháng 4 năm 1992.
Anh ta không cao chạy xa bay ngay mà về nhà để lấy bộ dụng cụ sửa chữa điện tự chế.
Sau đó Đào ngồi tàu hỏa rời Côn Minh đến Quý Dương.
Đang chạy trốn cảnh sát nhưng Đào không giữ kín hành tung, tiếp tục gây án ngay khi đến Quý Dương.
Ngày 26 tháng 4 năm 1992, mục tiêu của anh ta là một chiếc Audi nhập khẩu.
Giá trị xa xỉ, cả thành phố có không đến 5 chiếc.
Nhìn thấy xe đậu bên đường, Đào lập tức bị mê hoặc.
Không dùng gậy, đá đập vỡ cửa kính để lấy xe như những tên trộm khác.
Đào lặng lẽ đứng đợi chủ xe ở góc đường suốt 5 tiếng đồng hồ.
Sau đó anh ta chủ động tới gần bắt chuyện cùng chủ xe, tỏ ra rất hiểu biết về chức năng của xe.
Thậm chí mượn được chìa khóa để xem trong nửa phút.
Chỉ trong nửa phút ngắn ngủi, Đào đã ghi nhớ kích thước và cấu trúc bánh răng của chìa khóa.
Tối đó anh ta làm ra một chiếc chìa khóa khác giống hệt dựa trên trí nhớ.
Nửa đêm Đào tìm đến nhà chủ xe theo địa chỉ dò hỏi được khi trò chuyện, dễ dàng lái chiếc Audi đậu bên ngoài đi.
Sau vài ngày lái xe, Đào thấy chán nên đã bỏ xe lại sau khi đến thành phố Nam Ninh, Quảng Tây.
Suốt một tháng sau đó, Đào không còn hứng thú với những chiếc xe đắt tiền mà chơi ngông trộm cả xe cảnh sát, lái ngược về Côn Minh.
Lúc này anh ta đang bị cảnh sát Côn Minh truy nã nhưng vẫn muốn về trốn cũ chỉ vì nhớ nhung người tình.
Khi đang hẹn gặp tình nhân ở khuôn viên trường đại học, ngày 19 tháng 6 năm 1992, Đào bị cảnh sát bao vây bắt.
Sau khi bị bắt, Đào khai quá trình trốn chạy do địa bàn liên quan quá rộng nên cảnh sát phải mất 2 tháng để xác minh.
Trong thời gian này, Đào thấy buồn chán vì bị nhốt trong trại tạm giam, bắt đầu tìm cách lấy lại tự do.
Anh ta nghiên cứu kết cấu của trại tạm giam và chuẩn bị cho cuộc vượt ngục thứ hai.
Vì từng trốn tù, Đào được cảnh sát đặc biệt chú ý.
Mọi hành tung đều bị giám sát. Đào xúi giục hai bạn tù đào xuyên bức tường mỏng của phòng giam chỉ trong 4 ngày.
Đồng thời anh ta cố ý tiếp cận cán bộ quản giáo, tìm cơ hội quan sát chìa khóa trại giam trên người quản giáo.
Sau đó khắc lại trên thanh tre.
Nhờ đó Đào thành công vượt ngục vào tối 16 tháng 11 năm 1992.
Nhưng hai đồng bọn của anh ta không may mắn thoát khỏi cảnh sát đi tuần.
Sau khi đào tẩu, Đào trốn đến thành phố Liễu Châu, tỉnh Quảng Tây.
Anh ta trộm một chiếc Peugeot bằng chiếc khóa giả.
Nhưng phát hiện xe bị hỏng.
Không từ bỏ chiếc xe mình thích, Đào giả vờ là chủ xe.
Nhờ người qua đường giúp đẩy xe đến tiệm sửa.
Chủ tiệm phát hiện thiết bị khởi động.
Của xe bị hỏng.
Thời điểm đó, ô tô thường sử dụng động cơ có chổi than, vốn bị hao mòn theo thời gian.
Sau khi tìm ra nguyên nhân, chủ tiệm chỉ cần thay motor là xe có thể chạy bình thường.
Nhưng Đào đã mất đi hứng thú ban đầu.
Vài ngày sau anh ta cố tình lộ dấu vết để cảnh sát tìm ra.
Bị bắt lần ba vào ngày 8 tháng 12 năm 1992.
Đào thay đổi suy nghĩ sau khi nghe lời nói của chủ tiệm sửa xe.
Anh ta nảy ý tưởng chế tạo động cơ không chổi than.
Khắc phục nhược điểm của động cơ có chổi than hiện tại.
Để thực hiện ý tưởng, Đào chọn nhà tù làm nơi nghiên cứu vì ở đây không lo bị cảnh sát bắt.
Cũng không cần lo ăn uống hay bị ai làm phiền.
Trước đây động cơ không chổi than được độc quyền bởi công nghệ Nhật Bản.
Các công ty Trung Quốc bị hạn chế bởi bản quyền sáng chế.
Nếu có thể tự phát minh ra động cơ không chổi than thì sẽ mang lại rất nhiều lợi ích.
Sau khi xem xét tính khả thi, lãnh đạo cảnh sát Côn Minh phá lệ chấp thuận yêu cầu của Đào.
Cung cấp cho anh ta một nơi thí nghiệm đơn giản.
Nhưng khi còn chưa phát minh ra động cơ mới, Đào bị đưa ra xét xử và bị phán tử hình vì tội lừa đảo.
Trộm cắp bỏ trốn.
ngày một mười một một nghìn chín trăm chín mươi ba sau phiên tòa phúc thẩm vào tháng mười hai một nghìn chín trăm chín mươi ba
Tòa phê chuẩn bản án tử hình của Đào, thi hành án trong 7 ngày.
Trong thời gian đợi thi hành án, Đào vẫn không ngừng nghiên cứu.
Đồng thời ghi chép lại tài liệu với mong muốn có người kế tục sau khi anh ta chết.
Thấy nỗ lực của Đào, lãnh đạo trại giam báo cáo lên cấp trên.
Để cung cấp cho anh ta đầy đủ phương tiện thí nghiệm, không bị còng tay chân.
Đồng thời mời một số chuyên gia đến hướng dẫn.
Ngày 31 tháng 12 năm 1993, ngay trước ngày hành quyết.
Cuộc thử nghiệm của Đào thành công, giám đốc trại giam lập tức viết báo cáo.
Yêu cầu dừng thi hành án với Đào.
Gửi đến Cục Công an thành phố Côn Minh.
Được cục trưởng phê duyệt và hỏa tốc trình lên Tòa án Nhân dân tỉnh Hồ Nam.
Tòa chấp nhận sau khi nghị án.
Đào chế tạo thành công động cơ kích từ không chổi than đầu tiên ở Trung Quốc.
Dù chưa thể hoàn toàn thay thế động cơ không chổi than của Nhật Bản.
Đào đã giúp đẩy trình độ của Trung Quốc trong lĩnh vực này lên một bước tiến lớn.
Đào được tòa sửa đổi án tử hình thành tử hình treo vào ngày 16 tháng.
Cùng năm, động cơ kích từ không chổi than do Đào phát minh.
Giành được giải vàng của triển lãm Phát minh sáng chế Trung Quốc lần thứ 5.
Và hạng nhất cuộc thi phát minh sáng chế xuất sắc của tỉnh Hồ Nam.
Ngày 25 tháng 12 năm 1997, Đào được sửa án thành 17 năm tù.
Ngày 25 tháng 7 năm 2000, Đào nhận được 3 bằng phát minh sáng chế và 3 bằng sáng chế cho các mô hình tiện ích.
Được giảm 2 năm tù.
Ngày 1 tháng 7 năm 2002, bản án của Đào được giảm thêm một năm rưỡi.
Năm 2009 Đào được trả tự do.
Một trong những phát minh được nhiều người biết đến của Đào là thế hệ thẻ thông minh đầu tiên ở Trung Quốc.
Ngoài ra, dựa trên kinh nghiệm hai lần vượt ngục, Đào còn thiết kế một hệ thống giám sát công nghệ điện tử.
Giúp nâng cao chỉ số an ninh của các trại giam.
Tại Trung Quốc, câu chuyện về nữ tử tù thoát án tử.
Cụ bà khởi nghiệp lại ở tuổi 73 rồi hóa triệu phú cũng gây rúng động dư luận.
Theo đó, bà Ngô Thắng Minh sinh năm 1933 trong một gia đình thương nhân nhiều đời ở Thặng Châu, Chiết Giang.
Tuy nhiên cha của bà Ngô ham chơi nên người mẹ bỏ đi năm con gái lên 2 tuổi.
Sau đó bố cũng bỏ đi, để lại Ngô cho ông bà nội nuôi dưỡng.
Ngay từ nhỏ, niềm yêu thích của Ngô là đến cửa hàng của gia đình xem mọi người kinh doanh.
Lúc đó ông bà nội làm ăn phát đạt nên bà đã học được rất nhiều kỹ năng kinh doanh.
Năm 1949, khi 16 tuổi, để thoát khỏi cuộc hôn nhân bị cưỡng ép, Ngô trốn đến Thượng Hải.
Tại đây cô làm giúp việc cho một gia đình giàu có.
Sau đó không lâu, cô đến Thiệu Hưng mở một tiệm tạp hóa từ số tiền tích góp được.
Một thân một mình ở Thượng Hải, không người quen biết.
Số tiền mang theo bên mình sớm đã tiêu sạch.
Vì mưu sinh, Ngô Thắng Minh tìm được công việc bảo mẫu.
Tuy có thể ăn no mặc ấm nhưng đây không phải là kế sách lâu dài.
Sau đó bà đến Thiệu Hưng mở một cửa hàng kinh doanh nhỏ và gặp được chàng phi công trẻ Trương Tư Nguyên.
Hai người kết hôn xong liền đến Tây An làm ăn.
Do làm việc quá sức, bà nhiều lần bị sẩy thai, đến năm 42 tuổi mới hạ sinh được bé gái đầu lòng, đặt tên là Diễm Tử.
Bà vô cùng thương yêu con gái của mình, luôn dành tất cả điều tuyệt vời.
Nhất cho cô gái bé nhỏ.
Năm 1977, đúng vào thời điểm cải cách mở cửa, với trực giác nhạy bén của mình, Ngô Thắng Minh mở một công ty kinh doanh.
Khi ấy máy thu thanh và vải vóc vẫn còn đang khan hiếm, bà liền bán chúng đến các nơi như Tây An, Tây Ninh và thu được lợi nhuận gấp nhiều lần.
Quy mô kinh doanh của Ngô Thắng Minh ngày càng lớn, đến năm 1984, bà mở rộng kinh doanh ra Chiết Giang, Hà Nam, Tứ Xuyên và nhiều nơi khác.
Sở hữu khối tài sản lên đến hàng chục triệu nhân dân tệ.
thời điểm đó nhiều người
Người gọi bà với cái tên chị đại của bến Thượng Hải. Tuy nhiên do bận rộn làm ăn bên ngoài, chồng bà Trương Tư Nguyên đã lén lút ngoại tình với cô bảo mẫu nhỏ.
Vì con gái và hạnh phúc gia đình, Ngô Thắng Minh chỉ có thể nhẫn nhịn chịu đựng.
Sự nghiệp kinh doanh không thuận lợi khiến dã tâm của Ngô Thắng Minh ngày càng lớn và đi vào con đường sai trái của cuộc đời.
Mùa hè năm 1985, bà lên kế hoạch buôn lậu 48 chiếc ô tô cao cấp.
Cùng thời điểm đó, bà buôn bán phi pháp lượng vải trị giá 6 triệu nhân dân tệ, tương đương 21 tỷ Việt Nam đồng.
Nhờ đó bà kiếm về tay lợi nhuận 20 triệu nhân dân tệ, tương đương hơn 70 tỷ Việt Nam đồng.
Không bao lâu sau, công ty của Ngô Thắng Minh bị điều tra.
Năm 1986, bà bị lĩnh án tử hình treo vì thủ đoạn buôn bán phi pháp ở tuổi 53 và bị giam tại nhà tù Thượng Hải Tilanqiao.
Không lâu sau đó bà nhận được thư đề nghị ly hôn của chồng đến 2 lần.
Nhưng do đang trong tù nên cả hai không thể ly hôn.
Sau đó người chồng bội bạc đã dùng tiền của bà mua nhà mua xe cho cô bồ nhí bảo mẫu kia, cao chạy xa bay đến An Huy và gửi con gái về nhà chú ở dưới quê.
Người con gái yêu quý của bà sau đó không nhận được sự yêu thương chăm sóc, bị bố cự tuyệt, mẹ bị kết án tử hình treo.
Trong cơn sụp đổ và thất vọng, đã lựa chọn tự sát.
2 năm sau, Ngô Thắng Minh mới nhận được tin con gái đã mất.
Bà không thể chấp nhận được sự thật đau khổ này.
Bà đã mất tất cả.
Giờ ngay cả đứa con gái là chỗ dựa tinh thần duy nhất của bà cũng ra đi.
Ngô Thắng Minh tuyệt vọng suy sụp.
Vào một buổi tối mưa bão, nhân lúc người khác không chú ý, bà lén lút lấy miếng dao nhỏ trong túi áo cắt cổ tay tự tử.
May mắn quản giáo đến ngăn cản kịp thời, nói với bà di nguyện cuối cùng của con gái, được sống hạnh phúc sung sướng cùng bà như trước đây.
Bà muốn hoàn thành ý nguyện đó, muốn một ngày nào đó có thể đến bên mộ con gái và nói.
Con gái à, mẹ về rồi đây.
Ngô Thắng Minh lấy lại tinh thần, tích cực cải tạo.
Trong thời gian đó không chỉ có được cơ hội giảm án đến 9 lần, bà còn viết cuốn tiểu thuyết đầu tiên của đời mình, Con đường tù tội.
Dùng câu chuyện của chính mình để nhắc nhở và cảnh tỉnh người đời.
Sau đó cuốn sách còn được dựng thành phim với tên Tội phạm và Con gái.
Bộ phim đã lấy đi nước mắt của hàng triệu khán giả.
Mọi người sau đó thi nhau viết thư cổ vũ động viên Ngô Thắng Minh.
Năm 2003, người đàn bà 72 tuổi, Ngô Thắng Minh cuối cùng cũng được ra tù.
Trở lại Trịnh Châu và bắt đầu lại với công việc quét dọn nhà vệ sinh.
Từ một nữ tỷ phú trở thành cô lao công quét dọn, từ đỉnh cao của sự vinh quang rơi xuống vực thẳm của đời người.
Nhưng Ngô Thắng Minh không hề oán trách số phận.
Mỗi ngày bà thức dậy lúc 5 giờ sáng. Tuy sống trong căn phòng chật hẹp hơn chục mét vuông với mức lương 400 nhân dân tệ.
4 triệu Việt Nam đồng, nhưng bà vẫn luôn vui vẻ với cuộc sống, với công việc của mình.
Tuy nhiên, nếu chỉ dựa vào thu nhập của nhân viên dọn dẹp.
Bà không thể hoàn thành được di nguyện của con gái.
Năm 2005, bà vay mượn khắp nơi gom được 900.000 nhân dân tệ, 3,1 tỷ Việt Nam đồng.
Cùng với một người bạn khác mở vườn nho.
Kết quả người kia ôm hết tiền bỏ trốn, chỉ còn lại Ngô Thắng Minh ở lại gánh khoản nợ khổng lồ.
Người bình thường trải qua những đả kích liên tục như vậy nhất định sẽ không thể gắng gượng được mà gục ngã.
Nhưng với Ngô Thắng Minh, người phụ nữ không bao giờ chịu thua, bà lại mạnh mẽ lựa chọn khởi nghiệp lần thứ hai.
Thực tế đã chứng minh và đã là vàng.
Ở đâu cũng sẽ phát sáng. Người thông minh và nỗ lực sẽ có thể làm tất cả mọi thứ.
Chỉ trong vòng 5 năm, bà không chỉ phục sinh được vườn nho mà còn xây dựng nó trở thành vườn sinh thái tham quan và du lịch nổi tiếng.
Kiếm được lợi nhuận hơn 6 triệu nhân dân tệ trên 21 tỷ Việt Nam đồng.
Đồng thời bà cũng thành lập được nhiều công ty của riêng mình.
Năm 2010, Ngô Thắng Minh được mời về làm viện trưởng của khu chung cư dành cho người già ở Tây An.
Vì tâm nguyện của con gái, bà giao lại công ty cho người khác quản lý, dồn hết toàn tâm toàn lực.
Vào sự nghiệp công ích. Không chỉ tự xây dựng viện dưỡng lão và thành lập quỹ từ thiện.
Bà còn giúp đỡ nhiều trẻ em mắc bệnh tim bẩm sinh và trợ cấp cho trẻ em ở vùng nghèo khó được đến trường.
Năm 2016, chồng cũ đến tìm Ngô Thắng Minh, mong muốn quay lại nhưng bị bà thẳng thừng từ chối.
Nhìn người chồng già yếu không người chăm sóc trước mặt, Ngô Thắng Minh lương thiện đã thu nhận ông ta vào viện dưỡng lão chăm sóc.
Hiện nay người phụ nữ 89 tuổi Ngô Thắng Minh đã trở thành tỷ phú lẫy lừng.
Không chỉ kinh doanh về mảng viện dưỡng lão, nông nghiệp, thực phẩm, nhà hàng.
Bà lão thời thượng này còn lấn sang các phương tiện truyền thông, live stream, quay video TikTok.